Xe khách trên các tuyến không có điểm đầu điểm cuối tại các bến xe khách của Hà Nội sẽ phải thay đổi lộ trình khi đi qua địa phận thành phố Hà Nội.
Đây là nội dung đề xuất thời gian vừa qua của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã nhận được sự đồng ý về mặt chủ trương của Bộ Giao thông Vận tải.
Cụ thể, theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, các xe từ bến xe thuộc các tỉnh phía Nam Hà Nội đến bến xe các tỉnh Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Hà Giang, Lai Châu.
Thái Nguyên, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Cạn sẽ đi theo hướng cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, đường vành đai 3 trên cao ra đường Võ Văn Kiệt, Bắc Thăng Long hoặc cầu Thanh Trì, quốc lộ 1, quốc lộ 3.
Các tuyến đi từ các tỉnh phía Đông, Đông Nam đi các tỉnh phía Bắc, Tây Bắc đi theo hành trình quốc lộ 5 cũ hoặc cao tốc Hà Nội - Hải Phòng hướng lên quốc lộ 2 hoặc đường cao tốc Nội Bài - Lào Cai qua cầu Đông Trù ra quốc lộ 2 hoặc đường cao tốc Nội Bài - Lào Cai, hoặc các tuyến này có thể đi theo.
Quốc lộ 5, quốc lộ 1, quốc lộ 3 đến các tỉnh Thái Nguyên, Cao Bằng, Bắc Cạn và ngược lại.
Các tuyến xe từ bến xe Sơn Tây đi các tỉnh Thái Bình, Ninh Bình, Hà Nam, Nam Định, Thành phố Hồ Chí Minh được đề nghị điều chỉnh hành trình theo hướng đường quốc lộ 21 Xuân Mai, đường Hồ Chí Minh đi các tỉnh phía Nam.